thủ tướng nhấn mạnh thuốc lá là hàng hóa đặc biệt nên phải có chính sách quản lý đặc biệt
xong thủ tướng lưu ý chính sách cần thông thoáng trên cơ sở loại bỏ cơ chế xin cho

với dự án luật di sản văn hóa sửa đổi thủ tướng nhấn mạnh yêu cầu giữ gìn tôn tạo phát huy di sản văn hóa của dân tộc
Sách khuyến khích thu hút đầu tư, phát triển công nghiệp dược. Với dự án luật di sản văn hóa sửa đổi, Thủ tướng nhấn mạnh yêu cầu giữ gìn, tôn tạo, phát huy di sản văn hóa của dân tộc, phát triển công nghiệp văn hóa, thúc đẩy đầu tư, kinh doanh trong lĩnh vực di sản văn hóa.
Huy động nguồn lực xã hội thông qua tăng cường hợp tác công tư, phát triển nguồn nhân lực văn hóa.
Theo Thủ tướng, cần nghiên cứu kỹ lưỡng, tham khảo kinh nghiệm quốc tế.
Lấy ý kiến chuyên gia về quy định liên quan kinh doanh bảo vật trên cơ sở quản lý bằng công cụ thuế.
Đối với hai dự án luật, gồm dự án luật công chứng sửa đổi và luật phòng chống mua bán người sửa đổi.
Đã được chính phủ thông qua tại phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 1.
Thủ tướng giao Bộ Tư pháp, Bộ Công an chủ trì, phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan hoàn thiện hồ sơ dự án luật.
Để trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội theo đúng thời hạn.
Đối với dự án luật quy hoạch đô thị và nông thôn.
Giao Bộ Xây dựng khẩn trương chỉnh lý, hoàn thiện hồ sơ dự án luật, trình các cấp có thẩm quyền theo quy định.
Đặc biệt, Thủ tướng yêu cầu tập trung nguồn lực, có chế độ chính sách phù hợp với cán bộ công chức làm công tác pháp chế.
Nhất là công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế, rút ngắn hơn nữa quy trình sửa đổi.
Bổ sung văn bản quy phạm pháp luật để đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Tiếp tục tham khảo kinh nghiệm quốc tế, tiếp thu những nội dung phù hợp với điều kiện, hoàn cảnh nước ta.
Tăng cường truyền thông chính sách, nhất là truyền thông trong quá trình xây dựng, ban hành pháp luật.
Tạo sự đồng thuận và hiệu quả trong quá trình xây dựng, ban hành và thực thi pháp luật.
Nhấn mạnh yêu cầu bảo đảm tiến độ và nâng cao chất lượng các dự án luật.
Thủ tướng lưu ý luật phải tháo gỡ được các khó khăn, vướng mắc trong thực tiễn và xử lý được các vấn đề mới chưa có quy định điều chỉnh.
Thủ tướng cũng nhắc cần chú trọng lắng nghe ý kiến chuyên gia, nhà khoa học, nhà hoạt động thực tiễn, doanh nghiệp, người dân.
Với các vấn đề còn ý kiến khác nhau, Thủ tướng cho rằng cần thiết kế các phương án cụ thể.
Nêu rõ quan điểm để cơ quan có thẩm quyền xem xét quyết định.
Bộ Công Thương bốc thăm chọn ra 28 lãnh đạo phải xác minh tài sản.
Vừa qua, Bộ Công Thương đã tổ chức bốc thăm ngẫu nhiên, xác định cán bộ sẽ được xác minh tài sản, thu nhập năm 2023.
Theo đó, việc bốc thăm được thực hiện theo quyết định số 280 QĐ-BCT ngày 5 tháng 2 năm 2024.
Hai mươi bốn của Bộ Công Thương về việc ban hành kế hoạch kiểm tra xác minh tài sản, thu nhập năm 2024 của Bộ Công Thương.
Theo Bộ Công Thương, việc thực hiện bốc thăm người được xác minh tài sản, thu nhập được thực hiện theo thủ tục.
Trình tự quy định tại Luật phòng chống tham nhũng và quy định về kiểm soát tài sản, thu nhập của người có chức vụ.
Quyền hạn trong cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Mục đích xác minh nhằm đánh giá.
Tính chính xác, rõ ràng nội dung kê khai tài sản, thu nhập của người có nghĩa vụ kê khai.
Nâng cao nhận thức, ý thức của cán bộ, công chức trong việc thực hiện kê khai tài sản, thu nhập.
Đồng thời ngăn ngừa phát hiện, xử lý hành vi tham nhũng đối với người có nghĩa vụ kê khai.
Việc này còn thực hiện nghiêm túc các chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật nhà nước về phòng chống tham nhũng.
Qua đó, xác định những tồn tại, hạn chế, nguyên nhân và đề xuất các giải pháp khắc phục, nâng cao hiệu quả phòng ngừa tham nhũng.
Theo đó, việc bốc thăm ngẫu nhiên người được xác minh tài sản, thu nhập năm 2024 của Bộ Công Thương được thực hiện đúng trình tự.
Thủ tục theo các quy định của pháp luật, bảo đảm tính dân chủ, công khai, khách quan và minh bạch.
Kết quả, biên bản của tổ công tác bốc thăm ngẫu nhiên đã được công bố ngay sau khi công tác bốc thăm kết thúc. Theo đó, có
Tám lãnh đạo và 125 đối tượng khác là công chức, viên chức không giữ chức vụ lãnh đạo.
Thuộc 28 đơn vị sẽ được xác minh tài sản, thu nhập năm 2024.
Ở một diễn biến khác, mới đây, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức bốc thăm ngẫu nhiên lựa chọn người được xác minh tài sản, thu nhập năm 2000.
Theo đánh giá của Chánh thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh Đặng Minh Đạt, chương trình bốc thăm đã diễn ra nghiêm túc, đúng thủ tục, công khai minh bạch.
Qua đó đã chọn được 161.
Người từ 13 đơn vị để tiến hành xác minh tài sản thu nhập.
Ông Đặng Minh Đạt cũng cho biết, sau khi có danh sách, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành thành lập các tổ xác minh và triển khai công tác xác minh theo quy định.
Liên quan đến vấn đề này, Phó Chánh Thanh tra Tp hcm Phạm Văn Nghì cho biết.
Việc xác minh tài sản, thu nhập là để kiểm tra, làm rõ nội dung kê khai, xem xét, đánh giá.
Kết luận về tính trung thực, đầy đủ rõ ràng của bản kê khai và tính trung thực trong việc giải trình về nguồn gốc tài sản thu nhập.
Qua đó, đánh giá thực trạng việc chấp hành các quy định pháp luật về kê khai, công khai và kiểm soát tài sản thu nhập.
Ngoài ra, việc xác minh tài sản, thu nhập giúp nâng cao nhận thức và trách nhiệm của cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động trong công tác kê khai, công khai và kiểm soát tài sản, thu nhập.
Xác định rõ vai trò của kiểm soát tài sản, thu nhập trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.